Cơ quan y tế bang New York lần đầu tiên thông báo sự xuất hiện của biến thể phụ BA.2.121 vào giữa tháng 4.
Và đến ngày 23 tháng 4, biến thể này gây ra 41,6% số ca mắc COVID-19 trên toàn bang.
Ngoài BA.2.121, hai biến thể phụ mới khác của Omicron là BA4 và BA5 cũng đã xuất hiện tại Mỹ.
Làm tăng nguy cơ tái nhiễm ở những người đã nhiễm các biến thể phụ trước đó của Omicron.
Người đứng đầu khoa dịch tễ học thuộc Đại học California, thành phố Los Angeles của Mỹ.
Yang Yufeng nêu rõ.
Các biến thể phụ BA4 và BA5 có khả năng lây lan hơn so với biến thể phụ BA1 và BA2.
Cũng như có khả năng trốn hệ miễn dịch.
Do vậy, những người chưa tiêm vaccine mà đã nhiễm biến thể Delta hoặc các biến thể phụ trước đây của Omicron.
Là BA.1 và BA.2 có nguy cơ tái nhiễm cao.
Tuy nhiên, do virus nằm ở đường hô hấp trên và gây ra ít nhiễm vào phổi.
Nên sẽ có ít tác động gây ra bệnh trở nặng và tử vong.
Hiện chỉ có một số ít các ca mắc COVID-19 tại Mỹ do biến thể phụ BA4 và BA5.
Theo ông Zhang, hai biến thể phụ mới này có thể gây ra số ca mắc gia tăng tại Mỹ.
Song không giống như làn sóng dịch bệnh do biến thể gốc Omicron gây ra vào tháng 1.
Mỹ ghi nhận trung bình khoảng 60 ca mắc mới và 320 ca tử vong một ngày.
Kể từ ngày 3 tháng 5, so với 25 ca mắc mới mỗi ngày vào hồi đầu tháng 4.
Viêm gan bí ẩn đang trở thành nỗi nguy hiểm đối với trẻ nhỏ.
Việc nắm bắt thông tin về căn bệnh này để có cách phòng tránh hợp lý là vô cùng quan trọng.
Ngay bây giờ, hãy cùng chúng tôi giải đáp những câu hỏi thường gặp về căn bệnh này.
Theo các chuyên gia, đa số trẻ mắc viêm gan bí ẩn đều phục hồi tốt.
Bệnh có thể do adenovirus gây ra, không liên quan đến vaccine COVID-19.
Viêm gan siêu vi là gì?
Viêm gan là tình trạng gan bị viêm nhiễm, có thể do nhiều nguyên nhân.
Các virus gây viêm gan đã biết là A, B, C, D, E.
Uống nhiều rượu, dùng thuốc hoặc nhiễm các chất độc hại cũng có thể gây viêm gan.
Ở những người bị viêm gan tự miễn.
Dịch của cơ thể tấn công gan.
Trẻ em bị viêm gan bí ẩn không nhiễm các virus thường thấy.
Việc trẻ khỏe mạnh đột ngột mắc bệnh hàng loạt là điều hiếm thấy trước đây.
Đó là lý do vì sao các cụ bệnh nhi mới gây ra nhiều lo ngại.
Các ca viêm gan đã xuất hiện ở đâu?
Vào đầu tháng 4, Anh là quốc gia đầu tiên thông báo cho WHO.
Về các trường hợp viêm gan không rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Các ca mắc khá bất thường bởi chúng xảy ra trong thời gian ngắn ở những trẻ em khỏe mạnh.
Sau Anh, các nước như Áo, Bỉ, Đan Mạch, Pháp, Đức.
Ireland, Israel, Italy, Nhật Bản, Hà Lan, Naui, Ba Lan, Romania, Tây Ban Nha và Mỹ.
đã báo cáo các trường hợp tương tự.
Tại Mỹ, bang Alabama ghi nhận 9 trường hợp kể từ tháng 10 năm ngoái đến tháng 2 năm nay.
Ba trường hợp trong số đó phải cấy ghép gan, theo CDC.
Cơ quan lưu ý, các trẻ đều đã bình phục hoặc đang hồi phục.
Triệu chứng của các ca viêm gan.
Trong nhiều trường hợp, trẻ xuất hiện các triệu chứng tiêu hóa.
Bao gồm nôn mửa, tiêu chảy, đau bụng.
Vàng da hoặc mắt. Các em cũng có nồng độ men gan cao bất thường.
Dấu hiệu của tình trạng viêm hoặc tổn thương gan.
Tiến sĩ Xiao cho biết, các triệu chứng tiêu hóa là khá phổ biến ở trẻ em.
Phụ huynh chưa cần lo lắng nếu các em chỉ xuất hiện những vấn đề này.
Tuy nhiên, vàng da và vàng mắt là dấu hiệu đặc trưng cho thấy các em bị viêm gan.
Nguyên nhân gây viêm gan là gì?
Các chuyên gia vẫn chưa thể trả lời nguồn cơn của bệnh viêm gan.
Tuy nhiên, giả thuyết hàng đầu là adenovirus.
Trong số 169 trường hợp.
Được đưa vào báo cáo của WHO, ít nhất 74 trẻ nhiễm adenovirus.
Em nhiễm adenovirus phân loại 41.
Thường gây ra các triệu chứng về đường tiêu hóa và hô hấp.
WHO cho biết các ca nhiễm adenovirus đang gia tăng ở Anh.
Nơi tập trung nhiều ca viêm gan nhất.
Tuy nhiên, không phải tất cả trẻ em viêm gan đều xét nghiệm dương tính với adenovirus.
Virus có thể gây viêm gan, song nó không phải là nguyên nhân phổ biến nhất.
Theo tiến sĩ Aaron Milstone, chuyên gia bệnh truyền nhiễm nhi.
Tại trung tâm trẻ em Johns Hopkins.
Viêm gan có liên quan đến COVID-19 hay không.
Các chuyên gia phỏng đoán COVID-19 không phải là nguyên nhân trực tiếp gây viêm gan.
Trong số 169 bệnh nhân, 20 người dương tính với ncov.
Hiện không có bằng chứng cho thấy bệnh viêm gan liên quan đến vaccine COVID-19.
Who cho biết phần lớn trẻ em chưa tiêm chủng.
Tuy nhiên, các chuyên gia không loại trừ khả năng viêm gan là biến chứng hậu đại dịch.
Một cách gián tiếp.
Vì tình trạng giãn cách xã hội 2 năm qua, nhiều trẻ không được tiếp xúc.
Với những loại virus cảm lạnh thông thường, khiến chúng trở nên nhạy cảm hơn.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh hiện tại vẫn đang diễn biến phức tạp.
Vì thế hãy luôn trong tâm thế chủ động phòng dịch để bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Gia đình và xã hội.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả. Xin chào và hẹn gặp lại.